Sau 4 ngày thực hiện chỉ thị 18 về tiếp tục kiểm soát điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội, Thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn 5.000 doanh nghiệp đăng ký hoạt động trở lại.
Cụ thể, trên địa bàn tp hcm hiện đã có 5.279 doanh nghiệp đăng ký hoạt động trở lại.
Nhiều doanh nghiệp khác đang chuẩn bị nguồn nhân lực, máy móc, chuẩn bị tiếp tục hoạt động trở lại.
Nhiều quận quyện làm việc với cơ sở sản xuất kinh doanh, doanh nghiệp để nắm thực trạng.
Tạo điều kiện cho họ nhanh chóng tiếp tục sản xuất.
Về tình hình hoạt động của các doanh nghiệp tại các khu công nghiệp, khu công nghệ cao, khu chế xuất.
Thì trước ngày 1 tháng 10 có 288.000 lao động làm việc tại các khu vực kể trên.
Trong đó, trong thời gian giãn cách xã hội, có 70 lao động làm việc theo nguyên tắc ba tại chỗ.
Hoặc một cung đường hai điểm đến.
Sau ngày 1 tháng 10, số lao động làm việc theo nguyên tắc ba tại chỗ.
Hoặc một cung đường hai điểm đến đã giảm xuống còn 45.000.
Số lao động còn lại đã chuyển sang làm việc bình thường.
Bên cạnh đó, tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao đang có 135.000 lao động đang làm việc.
Nhiều doanh nghiệp đang bổ sung nguồn lao động để phục vụ sản xuất kinh doanh trong thời gian tới.